Đồn biên phòng Vĩnh Gia, tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 20 kg thảo mộc khô.
Nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể, rạng sáng ngày 2 tháng 7 tại khu vực biên giới thuộc ấp Vĩnh Lạc, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chốt quản lý bảo vệ biên phòng và phòng chống dịch covid mười chín của đồn biên phòng Vĩnh Gia.
Phát hiện một đối tượng vác bao tải vượt biên trái phép vào Việt Nam.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng cùng hàng hóa.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong bao tải có chứa cần sa khô có trọng lượng khoảng 20 kg.
Tại đồn biên phòng, đối tượng khai tên là Cheratana, trú tại Vương quốc Campuchia.
đồng thời thừa nhận được một người đàn ông ở campuchia thuê vận chuyển số cần xa khô trên về việt nam